Ngày 14 tháng 6, đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum về kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đoàn công tác đánh giá cao kết quả mà tỉnh Con Tum đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Tuy nhiên, Con Tum cần tiếp tục tổng kết, đánh giá và rút kinh nghiệm để nâng cao hơn nữa chất lượng.
Hiệu quả của các đại hội, đồng thời cần làm thật tốt công tác tuyên truyền trước, trong và sau đại hội.
Về công tác nhân sự đại hội, tỉnh Con Tum cần bám sát các quy định của Trung ương.
Thực hiện tốt việc giả soát các điều kiện tiêu chuẩn cán bộ, tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát tổ chức đảng, đảng viên, cần giải quyết rứt điểm các đơn thư khiếu nại tố cáo, kết luận rõ ràng.
Với những kết quả đã đạt được, tỉnh Con Tum được kỳ vọng sẽ tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhất là Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.